Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc đã tiếp đại sứ Thụy Điển tại Việt Nam.
Thụy Điển là đối tác quan trọng và tin cậy của Việt Nam trong Liên minh châu Âu.
Tại buổi tiếp, Thủ tướng khẳng định nhân dân Việt Nam luôn ghi nhớ và khắc sâu trong tim hình ảnh những người bạn Thụy Điển.
Trong đó có cố Thủ tướng Olof Palme đã xuống đường tuần hành ủng hộ chính nghĩa của Việt Nam.
Trong cuộc đấu tranh giành độc lập cũng như những hỗ trợ quý báu của Thụy Điển trong công cuộc xây dựng đất nước.
Hiện Thụy Điển là đối tác quan trọng và tin cậy của Việt Nam trong Liên minh châu Âu EU.
Kim ngạch thương mại hai nước liên tục tăng và đạt 1,5 tỷ usd vào năm 2015.
Hết tháng 9 năm 2019 đạt 1,2 tỷ đô la Mỹ.
Bày tỏ ấn tượng về phát triển kinh tế xã hội của Việt Nam, quốc gia có môi trường chính trị ổn định.
Đại sứ chúc mừng Việt Nam đảm nhiệm vai trò chủ tịch ASEAN hai nghìn hai mươi.
Và Ủy viên không thường trực Hội đồng Bảo an Liên Hợp Quốc.
nhậm ký hai nghìn hai mươi hai nghìn hai mươi
Đồng thời bày tỏ mong muốn các hiệp định, thỏa thuận giữa Việt Nam và Thụy Điển.
Cũng như với EU sớm đi vào thực tiễn, mang lại lợi ích cho các bên.
Tán thành ý kiến của đại sứ, Thủ tướng bày tỏ cảm ơn Thụy Điển đã ủng hộ và đề nghị Thụy Điển.
Tiếp tục quan tâm thúc đẩy phê chuẩn Hiệp định Thương mại Tự do Việt Nam EU EVFTA.
Và Hiệp định Bảo hộ Đầu tư Việt Nam EU EVIPA sớm nhất.
Mang lại lợi ích cho doanh nghiệp và nhân dân hai nước.